Trước đó khoảng 13 h 30 phút ngày 24 tháng 10, nhân viên lái xe của khu du lịch làng Cù Lần sử dụng xe UAT chở theo 4 du khách người Hàn Quốc, hai nam và hai nữ, đi tham quan dọc khu vực suối cạn thì bất ngờ nước lũ tràn về, cuốn trôi chiếc xe cùng 5 người.
Vụ tai nạn đã làm 4 du khách tử vong. Tài xế Võ Lê Thái may mắn bám được vào cành cây ven suối nên thoát nạn.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tập trung khám nghiệm hiện trường, làm việc với những người có liên quan để điều tra và làm rõ vụ việc.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra vào tối cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi chia buồn tới thân nhân 4 du khách nước ngoài tử vong.
Đồng thời yêu cầu tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Bộ Ngoại giao cùng các cơ quan liên quan triển khai công tác khắc phục sự cố, điều tra xác định nguyên nhân và có trách nhiệm để xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Và ngày hôm nay, ngày 25 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn GBQ, chủ sở hữu khu du lịch làng Cù Lần, xã Lát, huyện Lạc Dương, đình chỉ toàn bộ các hoạt động của khu du lịch này sau sự cố lũ quét khiến cho 4 du khách người nước ngoài tử vong.